Đảng bộ huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã tổ chức kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Đảng bộ huyện.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất do Chủ tịch nước trao tặng.
Từ một tri bộ với 3 đảng viên, đến nay Đảng bộ huyện Điện Biên đã có 62 đảng bộ tri bộ trực thuộc.
Với hơn 5.600 đảng viên.
Huyện có tổng số 15 trên 21 xã được công nhận đạt chuẩn và cơ bản đạt chuẩn nông thôn mới.
Chiếm 33% số xã đạt chuẩn của toàn tỉnh Điện Biên.
Công tác an ninh quốc phòng được tăng cường, thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Được củng cố vững chắc.
Thời gian tới, Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc huyện Điện Biên đặt ra mục tiêu.
Thực hiện ba nhiệm vụ đột phá để sớm trở thành huyện đạt chuẩn vào năm 2025.